Thưa quý vị, sau hai lần trễ hẹn thì dự kiến vào ngày 19 tháng 8 tới đây, phố đi bộ Bùi Viện, mô hình phố đi bộ thứ hai tại thành phố Hồ Chí Minh sẽ chính thức đi vào hoạt động.
Hiện việc thi công đã đạt 90% khối lượng công việc.
Dự kiến từ ngày 19 tháng 8 tới đây, phố đi bộ Bùi Viện sẽ đi vào hoạt động và du khách khi đến phố đi bộ sẽ được hưởng for free.
Tức 4 dịch vụ miễn phí, gồm nhà vệ sinh miễn phí, wifi miễn phí, cung cấp thông tin, hỗ trợ du khách miễn phí và nụ cười miễn phí.
Đường Bùi Viện nằm trong khu vực được gọi là phố Tây Sài Gòn, có chiều dài 1,4 km, được lát lại đá granite trên vỉa hè, thảm nhựa.
Các bồn cây, hệ thống thoát nước cũng được cải tạo cho mỹ quan hơn, đồng thời giải quyết tình trạng đọng nước, ngập nước, nhất là vào mùa mưa.
Phố đi bộ sẽ hoạt động từ 19 h đến 2 h sáng vào tối thứ bảy và chủ nhật hàng tuần.
Với các hoạt động văn hóa giải trí, biểu diễn nghệ thuật đường phố, ẩm thực, kinh doanh hàng lưu niệm.
Từ ngày 15 tháng 7 vừa qua, quận 1 thành phố Hồ Chí Minh cũng đã thí điểm cấm xe lưu thông trên đường Bùi Viện vào các tối cuối tuần trước khi khai trương phố đi bộ.